Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, sáng ngày 2 tháng 1, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Phú Thọ đã tổ chức sự kiện đón đoàn khách du lịch quốc tế đầu tiên tham quan tại tỉnh Phú Thọ năm 2019.
Chương trình mở đầu cho một chuỗi các sự kiện quảng bá hình ảnh, xúc tiến du lịch của tỉnh Phú Thọ, điểm đến thân thiện, hấp dẫn, đưa du khách về với cội nguồn dân tộc Việt Nam.

chương trình mở đầu cho một chuỗi các sự kiện quảng bá hình xúc tiến du lịch của tỉnh phú thọ năm hai nghìn mười tám